Tính đến sáng nay ngày 11 tháng 2, số người chết ở Trung Quốc vì dịch viêm phổi Vũ Hán do.
nCoV đã tăng kỷ lục thêm 108 người, nâng tổng số người chết lên 1.016 trên tổng số 42.638 người nhiễm virus.
Riêng tại Hồ Bắc, nhà chức trách y tế tỉnh này xác nhận có 103 ca tử vong vì nCoV trong ngày.
Tháng 2, thêm 2.097 ca nhiễm mới được phát hiện cùng ngày. Tính đến thời điểm này.
Tỉnh Hồ Bắc xác nhận tổng cộng 31.738 trường hợp nhiễm ncov với 974 người thiệt mạng.
Tương đương với xác suất tử vong là 3,07%. Chính quyền tỉnh Hồ Bắc cũng cam kết sẽ tiến hành.
Xét nghiệm cho toàn bộ 16.687 trường hợp nghi nhiễm trong vòng một ngày.